Ngày 9 tháng 12, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm và có buổi làm việc.
Với các cán bộ chủ chốt của phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Và đại diện các cơ quan Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn đại diện Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã tóm lược những nội dung mà phái đoàn đang gấp rút thực hiện để chuẩn bị cho việc Việt Nam.
Sẽ đảm trách vị trí Chủ tịch Hội đồng trong tháng 1 năm 2020.
khi việt nam chính thức là ủy viên không thường trực hội đồng bảo an nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
2020-2021, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã chia sẻ một số nội dung quan trọng mà đoàn đã thảo luận.
Tại Đại học Harvard trong chuyến công tác vừa qua.
Về vấn đề điều chỉnh cách tính GDP, đồng chí Nguyễn Văn Bình cho rằng cách tính GDP hiện đang áp dụng.
Không còn phù hợp bởi chưa phản ánh được những khoản thu nhập từ kinh tế ngầm.
Hay nói cách khác là kinh tế tiền mặt.
Và chỉ khi tính được GDP.
Chuẩn xác, chính phủ mới biết được quy mô thực sự của nền kinh tế để xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế.
Theo lộ trình 5 năm và 10 năm, đồng thời có những quyết sách điều hành kinh tế vĩ mô phù hợp hơn.